Đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có buổi làm việc về chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới tại tỉnh Quảng Trị.
Trong 5 năm qua, tỉnh Quảng Trị đã đầu tư xây dựng 1.000 km đường giao thông nông thôn.
Số xã đạt chuẩn tiêu chí giao thông nông thôn là 25 trên 117 xã.
Về thủy lợi đã đầu tư xây dựng 90 công trình thủy lợi.
Hệ thống trường học, trang thiết bị dạy học tiếp tục được đầu tư nâng cấp đạt chuẩn.
Xây thêm 411 phòng học và 40 nhà công vụ.
Tốc độ tăng trưởng giá trị ngành nông nghiệp, lâm nghiệp, ngư nghiệp đạt 3,7% một năm.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà địa phương ở tỉnh Quảng Trị đã đạt được.
Đại diện đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng Quảng Trị là tỉnh hiện còn nhiều khó khăn.
Do đó, việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới cần phải được thực hiện theo từng bước vững chắc.
Không quá vội vàng để chạy đua theo thành tích mà ảnh hưởng đến chất lượng của chương trình nông thôn mới.
Theo đó cần làm tốt công tác thông tin tuyên truyền, làm thay đổi nâng cao nhận thức của cán bộ và nhân dân.
Chú trọng đào tạo nguồn lực, đào tạo nghề, khuyến khích mở mang kinh doanh liên quan đến nông thôn, nông nghiệp.
Quan tâm xây dựng thương hiệu, giải quyết đầu ra cho nông dân.
Trước đó trong chuyến công tác, đoàn giám sát đã đến kiểm tra xã nông thôn mới Hải Thượng, huyện Hải Lăng và xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.